Sáng ngày 12 tháng 12 tại di tích lịch sử văn hóa Đền Trung, Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì, Hội Di sản Văn hóa Thăng Long Hà Nội.
Câu lạc bộ Bảo tồn tín ngưỡng thờ mẫu Hà Nội đã tổ chức lễ dâng hương nhân ngày hóa của Đức Thánh Tản Viên Sơn.
Và thực hành tín ngưỡng thờ mẫu tứ phủ của người Việt.
Đây là chương trình được tổ chức thường niên nhằm khơi dậy niềm tự hào dân tộc, tri ân công đức của Tản Viên Sơn Thánh.
Đồng thời góp phần thực hiện chương trình hành động quốc gia về bảo vệ và phát huy di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Tục thờ Tản Viên Sơn Thánh đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia ngày 30 tháng 1 năm 2018.
Lễ dâng hương nhân ngày hóa của Đức Thánh Tản Viên Sơn là chương trình thường niên nhằm khơi dậy niềm tự hào dân tộc.
Tăng cường công tác giáo dục truyền thống, nâng cao ý thức của cán bộ và nhân dân trong bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa của dân tộc.

tăng cường công tác giáo dục truyền thống nâng cao ý thức của cán bộ và nhân dân trong bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa của dân tộc